tình đến tối ngày chín tháng mười một
Huyện Vạn Ninh cơ bản hoàn thành việc di rời và gia cố gần 40.000 bè nuôi thủy sản.
Lao động trên các bể nuôi thủy sản đã cam kết vào bờ trước 15 giờ chiều nay.
Thì địa phương tuyên truyền cho bà con chằng chống nhà cửa, rồi di dời lồng bè, rồi bố trí khu neo đậu tàu thuyền và chỉ đạo các cái lực lượng để hỗ trợ cho bà con nhân dân, hướng dẫn bà con nhân dân thực hiện cái việc đảm bảo cho cái việc phòng chống lụt bão.
Với lực lượng công an Khánh Hòa, bên cạnh việc bố trí ứng trực 100% quân số, nhiều tổ công tác đã được điều động xuống các địa bàn sung yếu để hỗ trợ nhân dân.
Tại các địa phương, lực lượng công an đang tập trung hỗ trợ, vận động người dân ở những khu vực ven biển, khu vực sung yếu, vùng trũng thấp có nguy cơ sạt lở, di rời đến nơi an toàn.
Các phương án phân luồng đảm bảo an toàn giao thông, đảm bảo an ninh trật tự khu vực người dân di rời.
Phương án cứu nạn cứu hộ đã được Công an Khánh Hòa triển khai theo đúng phương châm 4 tại chỗ.
Đơn vị đã chuẩn bị một số dụng cụ để chuẩn bị tham gia cứu nạn như cuốc, xẻng, rồi là bao tay bảo hộ lao động, rồi là dây thừng, rồi xà beng, rồi cuốc chim, rồi cưa sắt, rồi là búa để đập đá hoặc là đục khi có sự cố xảy ra.
Hiện tại bây giờ thì lực lượng của cảnh sát cơ động là bắt đầu từ chiều hôm nay.
Chúng tôi đã tiến hành cho ứng trực 100%.
Đến thời điểm hiện tại, công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 6 tại Khánh Hòa vẫn đang được thực hiện quyết liệt.
Khánh Hòa dự kiến di rời gần 8.000 hộ với hơn 33.000 người.
Khánh Hòa tổ chức cấm biển từ 12 giờ trưa nay.
Học sinh, sinh viên đã được thông báo nghỉ học trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 11.
Trước diễn biến của bão số 6, nhiều gia đình ở tỉnh Bình Định đã chủ động di rời đồ đạc, tài sản đến nơi an toàn để tránh bão.
Đây cũng là một trong những địa phương vừa bị thiệt hại nặng trong bão số 5, chưa khắc phục xong thì lại chuẩn bị đối mặt với bão số 6.
Bên cạnh sự hỗ trợ giúp đỡ của các cấp thì chính quyền và người dân tỉnh Bình Định cũng đang phát huy tinh thần tự lực để ứng phó với bão.
Mấy ngày qua, ngày nào bà Nguyễn Thị Hoa ở thôn Hải Nam, xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn cũng ra bờ kè chắn sóng tham gia tu sửa, gia cố.
Sau bão số 5, đặc biệt là khi có thông tin về bão số 6, không đợi chính quyền huy động.
Hàng trăm người dân địa phương như bà Hoa đã tích cực tham gia cùng với công an, quân đội, các đoàn thể tu sửa, bồi đắp cho hàng trăm mét bờ kè biển bị vỡ.
Những ngôi nhà đã sập, hư hỏng thì còn có thời gian để khắc phục.
Song kè biển thì phải gia cố ngay để giữ, ngăn sóng biển uy hiếp khi bão số 6 đổ bộ vào.

những ngôi nhà đã sập hư hỏng thì phải xa cố ngay để giữ ngăn sóng biển bị vỡ
Gia cố nhà cửa trước khi bão vào. Do đặc thù trên bờ kè biển là nơi sinh sống của hàng trăm hộ dân.
Chính quyền huy động mọi người vừa giữ nhà, vừa tham gia giữ kè để bảo vệ cho chính tài sản của mình. Bây giờ cũng vợ chồng cũng làm thêm.
trước khi bão vào do đặc thù trên bờ kẻ biển là nơi sinh sống của hàng trăm hộ dân

Vì mâu thuẫn mà chém mẹ vợ tử vong, hôm nay Công an huyện Bảo Yên phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ đối tượng Giàng Xeo Mìn.
Sinh năm 1989, trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên để điều tra về hành vi giết người.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Mìn khai nhận do nhiều lần bức xúc với vợ và gia đình vợ nên vào đêm ngày 8 tháng 11.
Mìn đã đến nhà mẹ vợ là bà Giàng Thị Xoa ở huyện Bảo Thắng.
Tại đây, giữa Mìn và bà Xoa lại tiếp tục nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc tức giận, Min đã lấy con dao phát chém bà Xoa và em Ly Gieo Dế là con trai bà Xoa.
Khiến bà Xoa tử vong tại chỗ và em Dế bị thương nặng.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Mìn đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 9 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Mìn tại nhà ở xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố 10 đối tượng liên quan đến thực hiện việc giải tỏa đền bù dự án giải phóng mặt bằng Hồ Thủy lợi Krông Pắc Thượng.
Trong đó Đỗ Văn Hưu, nguyên là chủ tịch xã Chư Lang, bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đối tượng Lê Thành Nguyên, Hoàng Trọng Nghĩa, Lê Sơn, nguyên là ba cán bộ địa chính của xã Chia Lang, huyện Eka và 6 người dân Y Thoai Bờ Giá, Hơ Bờ Lút Nie, Y Yem Bờ Giá, Hờ Nĩ Nie, Y Thiên Ctala và Hờ Nút Bì Giá bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu, vào năm 2010, ba đối tượng Lê Thành Nguyên, Hoàng Trọng Nghĩa, Lê Sơn đang công tác tại Ủy ban nhân dân xã Chư Lang, huyện Eka.
Được giao nhiệm vụ tham gia thực hiện việc lập hồ sơ đền bù dự án giải phóng mặt bằng Hồ Thủy lợi Krông Pắc Thượng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện dự án, ba người này đã có dấu hiệu mua bán, sang nhượng và nhờ 6 người dân là các hộ đồng bào dân tộc thiểu số đứng tên để nhận tiền đền bù.
Sau đó thì chia lại hoa hồng cho những người có liên quan với tổng số tiền trên 2,3 tỷ đồng.
Ông Đỗ Văn Hưu bị truy tố vì đã buông lỏng, thiếu trách nhiệm để cho ba cán bộ địa chính của xã mình vi phạm.
Vừa ra tù lại tiếp tục đi cướp giật tài sản.
Trần Trí Cương, chú tại xã Giá Rai, chú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam.
Trước đó vào khoảng 8 giờ sáng ngày 18 tháng 10, khi đang điều khiển xe máy theo hướng từ thị xã Giá Rai về thành phố Bạc Liêu.
Trần Trí Cương phát hiện một người phụ nữ có đeo sợi dây chuyền nên đã áp sát và thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, nạn nhân đã chống cự, chi hô cho người dân xung quanh cùng nhau bắt đối tượng ra cho cơ quan công an.
Trần Chí Cương vừa chấp hành xong án phạt tù vào cuối tháng 6 năm 2019 thì bây giờ lại tiếp tục con đường phạm tội. Xin kính chào quý vị.
Đến với những thông tin về truy nã tội phạm. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Hoàng Văn Trường sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Ninh, xã Châu Pha, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đối tượng Nguyễn Viết Thắng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại 6 trên 23 Nguyễn Du, phường 1, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Châu Thanh Nguyên, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hiệp Cường, xã Tân Tiến, thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận, cao 1m60 và có sẹo thẳng 4 cm cách 0,5 cm dưới trước đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi.
Cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.